Trên tuyến quốc lộ 9 thuộc địa bàn tỉnh Quảng Trị, hàng ngày có hàng chục phương tiện xe khách hết đời chuyển đổi sang xe tải lưu thông.
Vấn đề đặt ra ở đây là các loại phương tiện này đã quá cũ nát, bên cạnh đó các lái xe thường dùng phương tiện này để vận chuyển hàng lậu.
Chạy với tốc độ cao đã gây mất an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 9 đi qua địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 75H 7978 do lái xe Nguyễn Hữu Thọ ở xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Qua kiểm tra các lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Trị thì xe này chỉ chạy đến cuối năm 2017 là hết hạn.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông cho biết, các lỗi vi phạm của các loại xe khách chuyển đổi sang xe tải.
Chủ yếu là lắp thêm ghế ngồi, không bảo đảm thiết bị an toàn kỹ thuật, chở người sau thùng xe.
Khi bị phát hiện, các lái xe thường chống chế cho lỗi của mình. Lỗi xe vi phạm thì đèn báo hãm và xi nhan do mấy bữa nay.
Hiện tại ở tỉnh Quảng Trị có hơn 70 loại phương tiện này, do là xe tải nên nhiều lái xe đã lợi dụng gia cố hầm hố ở trong xe để cất giấu hàng lậu vận chuyển từ thị trấn Lao Bảo về thành phố Đông Hà tiêu thụ, đã gây không ít khó khăn cho các lực lượng chức năng.
Kiến nghị là nên chấm dứt hoạt động của cái loại phương tiện này, bởi vì phương tiện này nó càng thời gian càng lâu.
Thì nó hoạt động nó không đảm bảo cái độ an toàn vì cái niên hạn sử dụng là một, thứ hai nữa là cái đường xá của chúng ta không đảm bảo, đường đèo dốc quanh co nguy hiểm.
Và thứ ba nữa là các cơ quan quản lý nhà nước về kiểm định an toàn kỹ thuật phải tăng cường siết chặt cái việc kiểm định xe này.
Trong năm 2016 và đầu năm 2017, các lực lượng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Quảng Trị đã xử lý hàng chục trường hợp vi phạm.
Đối với các loại xe khách chuyển sang xe tải này. Thế nhưng với các loại xe cũ nát mà vẫn lưu thông trên đường.
Xem thường sự kiểm tra kiểm soát của các lực lượng chức năng thì vấn đề về tai nạn giao thông là điều khó tránh khỏi.